Câu lạc bộ xây dựng gia đình hạnh phúc mà Hội Liên hiệp Phụ nữ xã ở các làng Chăm ở tỉnh Ninh Thuận đã tích cực triển khai trong những năm qua.
Với 4 tiêu chí no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc, mô hình này đã giúp phụ nữ dân tộc Chăm xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc.
3 tháng một lần, các thành viên của câu lạc bộ xây dựng gia đình hạnh phúc ở làng Trăm Văn Lâm, xã Phước Nam, huyện Thuận Nam tổ chức họp mặt để đánh giá hoạt động của chi hội và định hướng cho thời gian tới.
Câu lạc bộ xây dựng gia đình hạnh phúc ở làng Chăm đã đáp ứng được tâm tư nguyện vọng của trẻ em, qua đó giúp trẻ em có thêm kinh nghiệm hay trong xây dựng hạnh phúc gia đình và nâng cao hiểu biết về pháp luật.